Tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vụ án dì ghẻ tàn độc trút đòn roi khiến con của người tình tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh đã gây phẫn nộ lớn trong dư luận. Vụ án vẫn đang trong quá trình điều tra làm rõ. Thế nhưng ngay từ lúc này, nhiều ý kiến đã cho rằng đây là hồi chuông cảnh tỉnh mỗi người trong xã hội cần phải nhận thức rõ hơn và có cách giáo dục con cái khác, thay vì những đòn roi sẽ in hẳn trong tâm trí.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năm nào cũng để xảy ra những vụ việc đau lòng. Năm vừa qua có sự cố rất nhức nhối là cháu bé bị trút đòn roi đến tử vong.
Không phải chỉ vì một trường hợp đấy mà chúng ta mới nhắc nhau, mà vẫn nhắc từ trước.
Với hệ thống bảo vệ trẻ em, nhất thiết phải hình thành mạng lưới bảo vệ trẻ em từ cấp xã, Phó Thủ tướng nói.
Trong công tác năm 2022, Phó Thủ tướng cho rằng cần phải chú trọng đến công tác này.
Vì dịch COVID-19 ảnh hưởng không nhỏ đến các em nhỏ, không chỉ dừng lại ở kết quả học tập.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý của trẻ khi không được đến trường kéo dài.
Nếu không có biện pháp kết hợp thật tốt giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Có nhiều hoạt động thì rất dễ dẫn đến nguy cơ.
Không chỉ là kết quả học tập mà sẽ bị ảnh hưởng tâm lý.
Thậm chí số các cháu có nguy cơ bị trầm cảm ngày càng nhiều hơn.
Đây là công việc mà chúng ta phải giải quyết từ năm nay, không thể chậm trễ được.
Phó Thủ tướng lưu ý.
Trước chỉ đạo của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh.
Và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Bộ sẽ nghiêm túc tiếp thu, tập trung chỉ đạo thực hiện.
Phối hợp với các cơ quan như Bộ Giáo dục và Đào tạo, các ủy ban và các bộ liên quan.
Đồng thời, quan tâm tạo môi trường để khắc phục các tồn tại như phòng chống hành vi tàn bạo với trẻ em.
Xâm hại và gây tổn hại sức khỏe phụ nữ.
Phó Thủ tướng chỉ đạo không bỏ lọt tội phạm.
Trước đó, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã yêu cầu xử lý nghiêm người vi phạm.
Không bỏ lọt tội phạm trong vụ nạn nhân nhỏ tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị trút đòn roi đến tử vong.
Văn phòng Chính phủ truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh, nêu rõ.
Những ngày qua, báo chí phản ánh vụ nạn nhân nhỏ tuổi ở phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an quận Bình Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ người có liên quan.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo các lực lượng.
Khẩn trương điều tra vụ án để xử lý nghiêm người vi phạm, không bỏ lọt tội phạm.
Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao chỉ đạo tòa, viện các cấp.
Phối hợp chặt với cơ quan điều tra để xử lý nghiêm các vụ án có liên quan đến cố ý gây thương tích.
Tổn thương đến nạn nhân nhỏ tuổi.
Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng với các bộ, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Được yêu cầu phải tăng cường các giải pháp để bảo vệ trẻ em.
Và chỉ đạo phòng ngừa hành vi tàn độc với nạn nhân nhỏ tuổi trong gia đình và học đường.
Các đơn vị cần xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, tổ chức cá nhân bao che, chậm hoặc không xử lý vụ việc.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trung ương Đoàn, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên của mặt trận tuyên truyền vận động đến hội viên, đoàn viên và toàn xã hội.
Lên án mạnh mẽ, kịp thời phát hiện, tố giác hành vi, tăng cường giám sát việc.
Thực thi pháp luật về bảo vệ trẻ em.
Cần áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất.
Về vụ trút đòn roi dẫn đến tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh, đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa.
Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội nói rằng phải xử lý nghiêm minh.
Thậm chí cần áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất để răn đe.
Ông nhận định, những vụ việc cố ý gây thương tích dẫn đến thương vong như ở thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Không phải là lần đầu xảy ra.
Gia đình tan vỡ, bố mẹ ly tán.
Cha lấy thêm vợ, mẹ đi lấy chồng, con cái bơ vơ, rồi bị ruồng bỏ.
Cha dượng cố ý gây thương tích con riêng của vợ, mẹ kế dạy dỗ con chồng.
Đã và đang xảy ra ở nhiều nơi.
Thậm chí còn xảy ra tình trạng bố đẻ ra tay với con gái.
Dẫn đến cái kết thương tâm như ở thành phố Hà Nội vừa qua.
Nhưng vụ việc như ở vừa qua tại tp hcm thực sự gây bức xúc trong dư luận.
Rất đáng bị lên án.
Phải khẳng định rằng.
Đây là hành vi vi phạm đạo đức xã hội.
Dẫn đến vi phạm về mặt hình sự.
Hành vi của Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Quả thật phi nhân tính, tàn ác và vô cảm.
Không thể chấp nhận được.
Đây là vấn đề hết sức nghiêm trọng.
Gây bức xúc dư luận.
Luôn bị xã hội lên án.
Bởi vậy, ai vi phạm.
Phải xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật hiện hành.
Đặc biệt, phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất.
Trong bộ luật hình sự với những đối tượng này.
Để phòng ngừa gian đe.
Cảnh tỉnh những ai có hành vi cố ý gây thương tích.
Nhất là với trẻ em đang sống trong cùng một gia đình.
Có lẽ các tổ chức chính trị xã hội.
Như khối mặt trận và các đoàn thể.
Cần chủ động vào cuộc.
Nắm rõ từng trường hợp cụ thể ở địa phương.
Chẳng hạn, hội phụ nữ cần phối hợp với chính quyền địa phương.
Xem có những trường hợp nào.
Gia đình ly hôn rồi tái hôn.
Dẫn đến tình trạng con anh, con em, con chúng ta.
Rồi dẫn đến tình trạng con riêng của vợ hoặc chồng.
Bị đối xử tàn độc.
Chính quyền và các cơ quan đoàn thể.
Cần phải nắm rõ từng trường hợp cụ thể.
Để có giải pháp bảo vệ.
Ngăn chặn những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Đối với công nhân ở trọ.
Người ở trung cư.
Càng phải nắm rõ điều này.
Mặt trận và các đoàn thể trong hệ thống chính trị cơ sở.
Không thể thờ ơ.
Và phải có trách nhiệm trong việc này.
Bên cạnh đó.
Vụ án cũng đã thu hút sự chú ý lớn.
Từ dư luận và truyền thông quốc tế.
Đã có rất nhiều trang báo nước ngoài đưa tin.
Và nhận được nhiều phản ứng.
Bình luận của cộng đồng.
Đặc biệt, dư luận đã đặt ra nhiều câu hỏi.
Về trách nhiệm của Nguyễn Kim Trung Thái.
Cha đẻ của nạn nhân.
Trong vụ việc để xảy ra cái kết thương tâm.
Cho chính con ruột của mình.
Hàng loạt báo chí quốc tế dậy sóng.
Phẫn nộ trước sự tàn độc của bố đẻ nạn nhân.
Vụ án này không chỉ gây phẫn nộ.
Trong dư luận Việt Nam.
Và cộng đồng quốc tế.
Cũng đang rúng động trước những hành vi tàn độc này.
đăng tải bản tin
Bài viết với tiêu đề.
Tạm dịch, mẹ kế bị cáo buộc.
Đánh con riêng người tình đến tử vong.
Để dạy dỗ con học.
Đã nêu rõ các tình tiết của vụ án.
Cũng như tội ác của dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Cùng với đó, trang này còn nhấn mạnh.
Đến sự giúp sức của bố nạn nhân.
Là Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi.
Trên fanpage của trang Australia News.
Một số cư dân mạng Úc.
Để lại nhiều bình luận.
Bày tỏ sự phẫn nộ.
Về sự ra đi đáng thương của nạn nhân 8 tuổi.
Rõ ràng là người cha cũng phải chịu trách nhiệm.
Xin lỗi cô gái bé nhỏ.
Tôi hy vọng cô bé ấy được tự do.
Cho một thế giới tốt đẹp hơn.
Người phụ nữ kia sẽ phải trả giá.
Cho tội lỗi cô ta gây ra.
Người bố ở đâu khi sự việc diễn ra như vậy?
Người mẹ kế quá tàn ác.
Hãy trừng phạt điều tương tự như vậy.
Xem cô ta có chịu nổi không.
Cùng với đó, trang Yonhap News.
Tại Hàn Quốc.
Trang mirror.com.uk của Anh.
Cũng liên tục đưa tin tức.
Về vụ việc, đăng kèm ảnh người dân.
Tại khu trung cư Saigon Pearl.
Tổ chức lễ tưởng niệm cho bé Va.
Điều đó cho thấy phần nào.
Mức độ nghiêm trọng của vụ việc.
Và cộng đồng quốc tế đang dõi theo vụ án này.
Liên quan đến vụ việc.
Mới đây, gia đình nạn nhân xác nhận.
Đã mời luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư Hà Nội.
Hỗ trợ pháp lý, tham gia tố tụng.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé.
Như vậy tổng cộng có.
Ba nhóm luật sư đứng ra bảo vệ quyền lợi.
Cho bé Va, gồm luật sư.
Trần Ngọc Nữ, luật sư Phạm Công Hùng.
Và luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm đã quyết định khởi tố.
Bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995.
Ngụ tỉnh Gia Lai, trú tại.
Quận Bình Thạnh về tội giết người.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, ngụ quận 1.
Về tội hành hạ người khác và.
Che giấu tội phạm.
Dư luận đang rất quan tâm đến mức án.
Dành cho những kẻ tàn độc. Nhưng sau.
Vụ việc này có thể vẫn còn.
Những trường hợp tương tự xảy ra.
Hy vọng rằng án điểm này sẽ là.
Lời cảnh tỉnh và sau khi sự.
Bức xúc ấy trôi qua với bản án.
Nghiêm khắc được tuyên cho những kẻ thù ác.
Thì mỗi người chúng ta sẽ nhìn lại.
Cách chăm sóc và giáo dục con em của mình.
Để không còn những vụ việc.
Thương tâm như vậy tiếp tục xảy ra nữa.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi đến.
Cuối video và hãy đăng ký kênh.
Để tiếp tục theo dõi những diễn biến.
Của vụ án này. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.